Hòa chung trong không khí tưng bừng ngày khai giảng năm học mới của cả nước, sáng nay mùng 5 tháng 9.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã đến dự lễ khai giảng năm học 2018-2019 tại trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Ninh Thuận.
Tại đây, đồng chí Võ Văn Thưởng đã ân cần thăm hỏi, động viên tập thể ban giám hiệu, giáo viên.
Và học sinh là con em đồng bào dân tộc thiểu số đang theo học tại trường.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đã đánh trống khai giảng năm học mới, đồng thời trao tặng di ảnh Bác Hồ kính yêu.
Với học sinh thiếu niên tiền phong và hoa chúc mừng thầy trò trường phổ thông trung học dân tộc nội trú tỉnh Ninh Thuận.
Năm học 2018-2019, toàn tỉnh Ninh Thuận có 138.000 học sinh các cấp học tại 335 cơ sở giáo dục.
tăng một bốn trăm linh học sinh so với năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám